Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và hội nghị chuyên đề công tác phát triển đảng viên trẻ trong khối doanh nghiệp trung ương.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận các vấn đề, thực trạng công tác phát triển đảng viên trẻ.
Trong các đơn vị thuộc khối doanh nghiệp trung ương, vai trò của đảng viên trẻ trong doanh nghiệp.
Những thuận lợi và khó khăn trong công tác phát triển đảng viên trẻ.
Phát biểu tại hội nghị, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Lê Quốc Phong nhấn mạnh.
Để công tác phát triển đảng viên trẻ trong đoàn khối doanh nghiệp trung ương trong thời gian tới.
Tiếp tục đạt được kết quả tích cực, đoàn khối cần có sự nghiên cứu phân hóa từng đơn vị, đối tượng cụ thể.
Và tìm ra những giải pháp, cách thức khác nhau để phù hợp với từng điều kiện đặc thù của mỗi đơn vị.
Tuy nhiên, trong quá trình phát triển đảng viên trẻ cần phải chú trọng chất lượng, số lượng phải đi cùng với chất lượng.
Không chạy đua theo chỉ tiêu.